Ủy ban Chứng khoán Nhà nước vừa có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đưa ngành chứng khoán vào danh mục.
Ngành dịch vụ thiết yếu để tạo điều kiện cho thị trường chứng khoán và các hoạt động liên quan đến thị trường.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước nhận thức rằng các dịch vụ tài chính tiền tệ như ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm, kế toán, kiểm toán.
Là các dịch vụ thiết yếu của quốc gia cần được duy trì.